Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Phước Tân.
Trú tại xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Cụ thể, theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 3 tháng 11, trong lúc ăn nhậu tại nhà người quen tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân.
Tân có quen biết với anh Nguyễn Hải Đăng và con gái của anh Đăng sinh năm 2000.
Tân có nói với cháu bé sẽ mua điện thoại để học online.
Ngày bảy tháng 11, bé gái khóc đòi Tân mua điện thoại.
Đối tượng tức giận chở cháu bé đến khu vực ấp Núi Két, xã Thớ Sơn, huyện Tịnh Biên rồi bóp cổ giết chết nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng điều khiển xe đến khu vực bến phà Châu Giang thuộc thành phố Châu Đốc.
Thì bị công an huyện Phú Tân phát hiện đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tân thừa nhận hành vi của mình.
Được biết đối tượng từng có một tiền án 11 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Chấp hành xong án trở về địa phương ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Bình Hưng.
Trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu về hành vi chống người thi hành công vụ trong mùa dịch bệnh.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 5 tháng 9, một tổ công tác của Ủy ban Nhân dân phường Hòa Hiệp.
Nam đang xuống địa bàn tại khu đô thị Ecocham nắm tình hình về một nhóm công nhân bị thiếu.
Lương thực thực phẩm trong thời gian giãn cách xã hội thì gặp bị cáo Hưng trong trạng thái say rượu.
Từ trong ngôi nhà gần đó cầm cuốc đuổi đánh tổ công tác khiến cho nhiều người bị xây sát.
Ngay sau đó, công an phường Hòa Hiệp Nam đã khống chế và đưa Hưng về trụ sở làm việc.
Tại đây, bị cáo thừa nhận do bản thân uống bia rượu say, đồng thời có mâu thuẫn với chị ruột.
Nên không kiềm chế được bản thân đã vô cớ tấn công tổ công tác của phường.
Xét thấy thái độ thành khẩn ăn năn của bị cáo, Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu tuyên phạt Nguyễn Bình Hưng.
9 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến chiêu thức lừa bán lan đột biến, Công an thành phố Thanh Hóa vừa điều tra, làm rõ và bắt giữ.
Năm đối tượng chính trong ổ nhóm cướp cưỡng đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra, Phạm Văn Tân tức Hoàng ở xã Đông Tiến, huyện Đông Sơn.
Đã mua hai cây lan đột biến của một nam thanh niên sinh năm 1992 ở xã Quảng Minh.
Thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa với giá 68 triệu đồng.
Sau đó Tân thông báo cho người bán là hai cây lan đột biến trên bị sai giống.
Và yêu cầu phải đền bù thiệt hại số tiền 200 triệu đồng.
Do bản thân người bán cũng bị lừa nên đã xin đền bù số tiền gốc là 70 triệu đồng.
Và chuyển tiền vào tài khoản của vợ Tân, nhưng Tân không đồng ý.
Sau đó Tân cùng 6 đối tượng khác đến nhà người bán đe dọa, hành hung.
Và yêu cầu phải đền bù thêm cho Tân 180 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi hai vợ chồng người bán đến nhà Tân để thương lượng.
Thì nhóm của Tân đã chửi bới và yêu cầu vợ chồng người bán phải trả đủ số tiền lên tới 400 triệu đồng.
Sau đó đồng ý rút xuống còn 250 triệu đồng.
Sau khi nhận được 120 triệu đồng của vợ chồng người bán, nhóm của Tân vẫn hành hung.
Và yêu cầu phải viết giấy vay nợ và chuyển nhượng lại cổ phần đối với cây lan Hồng Minh Châu.
Trị giá khoảng 30 triệu đồng.
Sau khi lấy được tiền từ người bán, các đối tượng đã chia nhau tiêu xài.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị chức năng của Công an tỉnh Khánh Hòa.
Công an thành phố Nha Trang vừa triệt phá một nhóm đối tượng chuyên tổ chức cho vay nặng lãi.
Qua điều tra bước đầu của cơ quan công an cho thấy từ năm 2017 đến nay.
Nguyễn Mạnh Cường, 52 tuổi, trú tại Thủy Tú, xã Vĩnh Nhái, thành phố Nha Trang.
Cùng với hơn 10 đối tượng tổ chức cho vay nặng lãi với mức lãi suất là 360% một năm.
Khám xét nơi ở của 6.
Đối tượng liên quan, cơ quan công an đã tạm giữ 203 triệu đồng.
4.000 đô la Mỹ, 8.500 đô la Canada, nhiều trang sức kim loại màu vàng.
Thẻ ngân hàng, điện thoại, ô tô, xe máy.
Cùng với 3 thùng các tông có chứa hơn 800 bộ hồ sơ cho vay tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa thông báo.
Những ai đã và đang vay tiền của Nguyễn Mạnh Cường và các đối tượng liên quan.
Liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Hoặc công an thành phố Nha Trang để phối hợp làm việc.
Chỉ ba ứng dụng gồm PC Covid, VNeID và sổ sức khỏe điện tử.
Sẽ được sử dụng để phục vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đó là kết luận được đưa ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc vào sáng ngày 8 tháng 11.
Quán triệt quy trình phối hợp với ngành y tế, ngành công an.
Xác minh thông tin công dân của người dân được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo đó, các bộ Y tế, Thông tin và Truyền thông.
Công an đã thống nhất một số nội dung về dữ liệu tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Và giải pháp xác thực liên thông dữ liệu tiêm chủng với dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời cùng thống nhất chỉ sử dụng 3 ứng dụng để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Gồm PC covid do Ban chỉ đạo quốc gia xây dựng phục vụ phòng chống covid mười chín.
VNeID, ứng dụng phục vụ định danh người dân, xác thực người dân do Bộ Công an quản lý.
Và sổ sức khỏe điện tử, ứng dụng quản lý thông tin sức khỏe cá nhân.
Trong đó có dữ liệu về tiêm chủng do Bộ Y tế quản lý.
Liên bộ cũng thống nhất việc yêu cầu các địa phương cùng triển khai dùng chung một mã QR code.
Người dân sẽ sử dụng mã QR code trên thẻ căn cước công dân, mã công dân.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh COVID-19 vẫn đang tiếp tục bùng phát tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đặc biệt là nhiều chuỗi lây nhiễm đã xuất hiện tại trường học.
Chính vì vậy thì không ít địa phương khi dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Trẻ lại tiếp tục phải học online.
Nhiều địa phương cho trẻ đến trường nhưng đã phải rất cẩn trọng.
Vâng, vậy làm thế nào để trẻ đến trường an toàn trong mùa dịch?
Điều kiện nào để trẻ được đến trường?
Đây sẽ là nội dung được đưa ra tại hội nghị trực tuyến đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Trong các cơ sở giáo dục đào tạo do Bộ Y tế và Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức vào ngày hôm qua, 8 tháng 11.
Hiện tại, hai ngành y tế và giáo dục đã có phối hợp chặt chẽ theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Để hướng dẫn cho việc dạy học dựa trên sự thích ứng linh hoạt.
Theo đó, hướng dẫn địa phương cấp độ dịch 1 dạy học trực tiếp bình thường.
Cấp độ dịch 2, dạy học trực tiếp bình thường hoặc hạn chế.
Cấp độ dịch 3, dạy học trực tiếp hạn chế.
Cấp độ dịch 4, ngừng dạy học trực tiếp.
Đặc biệt, các cơ sở giáo dục phải đảm bảo các biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Y tế ở tất cả các cấp độ dịch, bảo đảm trẻ đến trường an toàn.
Chúng ta cần phải tạo mọi điều kiện để cho học sinh đi học trực tiếp.
Trong đó có cả cấp học mầm non.
Bởi vì là chính phủ cũng đã chỉ đạo riêng với Bộ Giáo dục Đào tạo.
Là nếu như mà các em mầm non, các em tiểu học.
Mà khi mà để các em ở nhà thì phụ huynh cũng phải ở nhà theo.
Và cái ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội là rất nặng nề.
Cho nên chính vì thế là những nơi chưa an toàn chúng ta phải tập trung để cho an toàn, để đưa được trẻ đến trường.
Khi đón học sinh đến trường, nhà trường phải đảm bảo các tiêu chí đủ nước uống hợp vệ sinh.
Mỗi học sinh có một cốc nước uống, đồ dùng cá nhân riêng.
Bố trí đủ và đảm bảo nơi rửa tay với nước sạch và xà phòng.
Dung dịch sát khuẩn tay, nhà vệ sinh sạch sẽ, đủ các trang thiết bị phục vụ vệ sinh trường học.
Đối với nhà trường thì sẽ phải thực hiện những cái hoạt động gì?
Nhà trường thì sẽ phải bố trí người đón và giao học sinh ở tại cổng trường.
Cha mẹ học sinh không được phép vào trong trường, mở cửa thông thoáng, sử dụng quạt, hạn chế sử dụng điều hòa.
Nếu sử dụng điều hòa cuối buổi học thì phải mở cửa cho thông thoáng.
Thời gian, số lượng học sinh ngừng một số hoạt động theo hướng dẫn của địa phương và căn cứ.
Trên cái cơ sở là đánh giá dịch tễ và các yếu tố nguy cơ.
Tại hội nghị, nhiều địa phương băn khoăn về việc nếu học sinh không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Có được quay trở lại trường học trực tiếp hay không? Nếu có thì cần những quy định ràng buộc nào?
Trả lời băn khoăn trên, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên khẳng định đi học trực tiếp là quyền của mọi trẻ em.
Vì vậy không phân biệt trẻ có tiêm vaccine hay không.
Trường học thì dứt khoát là các đồng chí phải bố trí cho hai cái buồng. Một là cái buồng trực của y tế học đường ở đấy trong thời gian dịch dã như thế này, trong thời gian các em đi học. Nhưng đồng thời phải bố trí một cái phòng gọi là phòng cách ly tạm thời. Khi không may có cô giáo, có học sinh mà chúng ta đo thấy nhiệt độ cháu nó sốt hay vân vân thế nọ thế kia thì nghi ngờ, chúng ta phải đưa xuống cái phòng gọi là cách ly tạm thời đó để mà chúng ta theo dõi, chúng ta lấy bệnh phẩm, chúng ta.
Do vậy, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế, Sở Giáo dục phối hợp rà soát lại và yêu cầu các trường xây dựng kế hoạch chống dịch.
Theo tình hình mới, đồng thời đề nghị từng trường phải xây dựng kịch bản khi không may trường có học sinh, giáo viên là F0.
Hiện nay, nước ta bắt đầu thực hiện tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em.
Các địa phương đều mong muốn Bộ Y tế cấp phát vaccine để bao phủ cho các cháu trong độ tuổi.
Sớm để học sinh quay trở lại trường học an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đặng Văn Truyền, 37 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắk.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Các quyết định lệnh bắt đều được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo điều tra ban đầu, Đặng Văn Truyền là tổng giám đốc công ty cổ phần xây dựng thương mại dịch vụ Phước Điền.
Tọa lạc tại khu đô thị thương mại dịch vụ Sóng Thần.
Thông qua việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất tại dự án khu dân cư Hòa Lợi 3, tọa lạc tại phường Hòa Lợi.
Thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Truyền đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền 909 triệu 500 ngàn đồng của khách hàng.
Sau đó bị tố giác lên cơ quan điều tra.
Ngay sau khi tiếp nhận đơn trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành điều tra và đối tượng Truyền đã thừa nhận hành vi, phương thức thủ đoạn hoạt động phạm tội của mình.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thi hành các quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Đặng Văn Truyền để điều tra. Công an cũng thực hiện lệnh khám xét liên quan để củng cố chứng cứ điều tra làm rõ vụ án.
Trong thời gian qua, trên địa bàn huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm nóng xe mô tô.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng những xe mô tô để bên đường không người trông coi rồi tiến hành bẻ khóa để lấy trộm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Cao Lãnh đã bắt giữ ba đối tượng trộm xe mô tô và hiện đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Hai đối tượng bị tạm giữ là Trần Vũ Linh, sinh năm 1995, ngụ xã Hữu Hiệp, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang và Lê Trường Phúc.
Sinh năm 1998, ngụ thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Riêng đối tượng Trần Ngọc Tính, sinh năm 1999, ngụ xã Bình Hàng Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Thì cơ quan công an đã đồng thời cho gia đình bảo lãnh.
Theo điều tra vào khoảng tháng 10 năm 2021 trên địa bàn huyện Cao Lãnh xảy ra nhiều vụ trộm xe mô tô.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác minh và mời làm việc ba đối tượng Linh, Tính và Phúc.
Cả ba đối tượng thừa nhận lợi dụng xe mô tô đậu không người trông coi, bẻ khóa lấy trộm xe.
Sau đó đổi biển kiểm soát rồi đem đi bán ở huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Công an huyện Cao Lãnh đã thu hồi được hai xe mô tô bị trộm.
Thành phố Hồ Chí Minh chưa đủ cơ sở và điều kiện để mở thêm các hoạt động kinh doanh.
Các dịch vụ như là quán bar, karaoke, dịch vụ xe ôm công nghệ.
Đây là nội dung mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố trả lời báo chí.
Trong buổi họp báo chiều qua ngày 8 tháng 11.
Theo ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm.
Quan điểm mở cửa dịch vụ của thành phố là mở cửa phải an toàn, an toàn mới mở cửa.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, tình hình dịch bệnh tại thành phố đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc mới trong tuần giảm so với tuần trước đó, nhưng vẫn ở mức từ 900 đến 1.000 ca mỗi ngày.
Và cao hơn số ca xuất viện.
Trong đánh giá cấp độ dịch tuần trước, thành phố Hồ Chí Minh không có quận huyện nào.
Ở cấp độ 3, nhưng tuần này cũng đã có hai quận huyện.
Người phát ngôn ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm một lần nữa nhấn mạnh.
Người dân cần tiếp tục thực hiện nghiêm quy tắc 5K, thay đổi thói quen hành vi.
Để thích ứng với cuộc sống có dịch Covid-19, đồng thời đề nghị các cơ quan doanh nghiệp.
Thực hiện đúng các quy định của Ủy ban nhân dân thành phố về công tác phòng chống dịch.
Trong các bộ tiêu chí.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vừa đề xuất tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 3 đến 12 tuổi.
Để phụ huynh yên tâm khi cho con em trở lại trường học.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã xây dựng và tham mưu việc mở cửa trường học.
Theo cấp độ dịch tùy vào điều kiện thực tế của các quận quyện.
Lộ trình mở cửa trường học sẽ thay đổi dần theo hướng ưu tiên một số cấp học.

Riêng với trẻ mầm non, sở cũng tham mưu thêm việc cho trẻ được đến trường.
Nhất là các trường tư thục, dân lập tạo điều kiện cho phụ huynh.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục Đào tạo cũng chỉ ra những khó khăn do đặc điểm lứa tuổi.
Nên trẻ mầm non khó duy trì cũng như tự ý thức việc đảm bảo khoảng cách, đeo khẩu trang.
Trong suốt thời gian sinh hoạt tại trường.
Tình hình dịch bệnh kéo dài khiến phụ huynh có tâm lý e ngại khi đưa con em trở lại trường học.
Phần vì học sinh ở độ tuổi mầm non và tiểu học chưa tiêm vaccine.
Vì vậy, Sở Giáo dục Đào tạo đề xuất thành phố tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 3 đến dưới 12 tuổi.
Tổ chức tập huấn phương án xử lý cho đội ngũ giáo viên khi có ca nhiễm xảy ra tại cơ sở giáo dục.
Cần có cơ chế chính sách, chủ trương cho phép ngành giáo dục huy động đủ nguồn lực.
Để nâng tầm công nghệ đáp ứng với sự thích nghi hoạt động dạy và học.
Trong bối cảnh dịch Covid 19 còn diễn biến phức tạp và kéo dài.
Nhằm đảm bảo an toàn cho việc cấp cứu và điều trị các f.
Hiện ngành y tế của tỉnh An Giang đang khẩn trương hoàn thiện.
Cũng như kích hoạt tất cả hệ thống oxy tại các hệ thống các bệnh viện trên địa bàn.
Hiện An Giang có trên 2 máy tạo oxy và trên 2 bình oxy 40 lít.
Có một hệ thống tạo oxy trung tâm cung cấp 150 bình oxy 40 lít một ngày để hỗ trợ điều trị cho tầng 1.
Ở tầng 2, các trung tâm y tế huyện đã được đầu tư bồn oxy lỏng trên 10 khối để chạy máy thở HFNC.
Do bệnh nhân Covid 19 nặng cần lượng oxy rất lớn, do đó Sở Y tế đề nghị các đơn vị trực thuộc.
Phải khẩn trương kết nối, vận hành tất cả hệ thống oxy để chủ động cấp cứu, điều trị kịp thời.
Hiện số ca F tại An Giang liên tục tăng, đặc biệt có ngày tỉnh ghi nhận hơn 500 ca nhiễm mới.
Những ngày qua, tại một số tuyến đường thuộc quận trung tâm thành phố Cần Thơ.
Triều cường dâng cao đã khiến việc di chuyển của người dân gặp khó khăn.
Lực lượng công an thành phố đã túc trực 24 trên 24 trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Để điều tiết phân luồng hỗ trợ người dân đi lại thuận tiện.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ, kỳ triều cường đầu tháng 10 âm lịch là đợt triều lớn nhất trong năm.
Với mực nước đỉnh triều cường ghi nhận được trên các sông rạch.
Trong những ngày qua, có ngày vượt mức báo động 3 là 0,08 m đã khiến một số tuyến đường.
Ở trung tâm thành phố ngập sâu, ghi nhận tại các giao lộ, các điểm ngập sâu.
Lực lượng cảnh sát giao thông và trật tự luôn có mặt kịp thời để phân tuyến, phân luồng.
Điều tiết giao thông và làm nhiệm vụ cứu hộ xe của người dân khi bị chết máy.
Lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo công an các quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Cái Răng.
Tiếp tục tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông trật tự và công an các phường.
Tổ chức ứng trực sẵn sàng có mặt vào những giờ cao điểm tại các giao lộ tuyến đường bị ngập nặng.
Thực hiện điều tiết, hướng dẫn người tham gia giao thông lưu thông an toàn qua khỏi vùng ngập nước.
Đảm bảo an toàn giao thông, hạn chế tình trạng ủng ứ, kiên trì bám trụ chốt trực.
Làm nhiệm vụ hỗ trợ người tham gia giao thông cho đến khi thủy triều rút.
Tổng Giám đốc Metro Hà Nội khẳng định không có chuyện đóng cửa.
Đơn vị sẽ tổ chức phân luồng cho khách một cách hợp lý, tránh tình trạng tập trung đông người một chỗ.
Dễ dẫn đến nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Phương án này cũng đã được Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thông qua.
Khai báo y tế, khử khuẩn trước khi lên tàu.
Từ ngày 15 tháng 11, toàn hệ thống đại lý đường sắt chính thức mở bán vé tàu Tết Nhâm Dần 2021.
Theo đó, lịch chạy tàu Tết được tính từ ngày 20 tháng 1 năm 2022 đến hết ngày 13 tháng 2 năm 2022.
Chia làm 3 giai đoạn, cụ thể như sau.
Thứ nhất, giai đoạn trước Tết từ ngày 20 tháng 1 năm 2022 đến ngày 29 tháng 1 năm 2022.
Đến 27 tháng Chạp năm Tân Sửu.
Thứ hai, giai đoạn trong Tết từ ngày 30 tháng 1 năm 2022 đến ngày 3 tháng 2 năm 2022.
Tức là ngày 28 tháng Chạp năm Tân Sửu đến mùng 3 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Thứ ba, giai đoạn sau Tết từ ngày 4 tháng 2 năm 2022 đến ngày 13 tháng 2 năm 2022.
Tức là mùng 4 tháng Giêng đến ngày 13 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Đợt đầu tiên mở bán vé Tết gồm các đoàn tàu thống nhất Bắc Nam se 12, se 34, se 56, se 78.
Và các tàu địa phương, bên cạnh đó giảm 20% giá vé cho sinh viên các trường đại học.
Học viện cao đẳng, trung học chuyên nghiệp và các trường dạy nghề.
Hành khách cũng sẽ được giảm 5% giá vé khi mua vé khứ hồi lượt về.
Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn vừa thông báo chính sách hỗ trợ khách hàng trong điều kiện bình thường mới.
Theo đó, từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, tại cảng Cát Lái.
Đơn vị này sẽ miễn phí chuyển đổi mục đích khi cấp container rỗng cho khách hàng.
Đối với container hàng khô thông thường tại bãi tại Cát Cát Lái.
Chờ xuất tàu, cảng tiếp nhận container trước không quá 5 ngày so với thời điểm dự kiến tàu đến cảng.
Cảng Cát Lái tiếp nhận bình thường.
Đối với container hàng nhập được chuyển từ các cảng khu vực Cái Mép về với cảng đích Cát Lái để giao hàng.
Container hàng nhập chiếm dung lượng bãi cao như là hàng siêu trường, siêu trọng, hàng dự án, hàng quá khổ quá tải.
Container hàng lạnh trung chuyển rút hàng sang container tại bãi.
Tại cảng Hiệp Phước, Tân Cảng Sài Gòn cũng đưa ra chính sách hỗ trợ container hàng nhập khẩu nhận trực tiếp tại cảng.
Như là miễn phí giao nguyên container cho khách hàng, miễn phí lưu bãi, miễn phí 24 giờ vận hành container lạnh.
Đồng thời hỗ trợ thực hiện thủ tục sửa vận đơn đổi cảng đích sau khi khách hàng đã hoàn tất đầy đủ các thủ tục trên hồ sơ giấy tờ.
Và trên hệ thống cổng thông tin một cửa quốc gia.
Thời gian thực hiện chính sách này đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Thưa quý vị, từ đầu tháng 8 năm 2021, Công an tỉnh Quảng Nam bắt đầu áp dụng xử phạt nguội qua hệ thống camera giám sát hiện có trên địa bàn tỉnh.
Sau 3 tháng triển khai, đã có hơn 200 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông bị xử lý.
Đặc biệt tại các điểm đen giao thông trên tuyến quốc lộ 1 qua địa phận tỉnh, số vụ vi phạm lẫn tai nạn giao thông đều giảm.
Điều này cho thấy việc lắp đặt đầu tư hệ thống camera giám sát là rất cần thiết và cần được mở rộng.
Ngã tư Kỳ Lý thuộc xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, một trong những điểm đen tai nạn giao thông nằm trên tuyến quốc lộ 1A.
Mật độ phương tiện luôn trong tình trạng đông đúc.
Thường xuyên xung đột giữa hai chiều.
Theo lực lượng chức năng, hành vi vượt đèn tín hiệu là nguyên nhân chính gây tai nạn thương tâm tại đây.
Trung bình mỗi tuần có 30 trường hợp bị xử lý trực tiếp.
Sau khi camera giám sát bắt đầu hoạt động, các vụ việc giảm đáng kể.
Người mà họ chấp hành vô thông thì nó khác.
Còn người mà họ kém về cái giao thông thì họ thấy camera nó cũng là giám sát được họ.
Cho nên cái tình trạng vi phạm nó giảm lại.
Họ cũng tuân thủ cái đèn xanh đèn đỏ.
Bằng chứng là ở giai đoạn 2 tháng đầu thì ở ngã tư Kỳ Lý, cái số lượng người vi phạm trong tuần trước đây là khoảng 30 trường hợp trên một tuần.
Thì hôm nay thì giảm xuống còn khoảng 10 trường hợp trong một tuần.
Như vậy thì từ cái hiệu quả xử phạt cho thấy rằng cái người tham gia giao thông đã bắt đầu thấy rõ cái vấn đề trách nhiệm mình khi tham gia giao thông.
Tất cả những trường hợp vi phạm đều xác minh và tiến hành gửi thông báo phạt nguội.
Và tiến hành mời người vi phạm đến lập biên bản để xử phạt.
Giai đoạn bắt đầu xử phạt qua camera 360 độ trên quốc lộ 1A qua huyện Phú Ninh và giao lộ thành phố Tam Kỳ đã cho thấy sự chuyển biến tích cực.
Để tiếp tục duy trì hiệu quả, Ủy ban nhân dân tỉnh đã phê duyệt dự án nâng cấp hệ thống camera toàn tuyến quốc lộ 1A.
Và 18 huyện thị xã với hơn 100 tỷ đồng.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng có kế hoạch phủ sóng camera trên toàn quốc lộ 1A qua địa phận tỉnh Quảng Nam.
Từ đó khớp nối liên hoàn hệ thống phạt nguội tuyến huyết mạch qua các tỉnh miền Trung.
Vì cái tuyến quốc lộ đi qua tỉnh ta là rất dài, cho nên cái trường hợp vi phạm mà người dân mà tự giác về trong vấn đề đó thì nó cũng chưa được nâng cao.
Nên trên cái tinh thần đó và trên cái hệ thống camera phạt nguội đó thì nó góp phần về cái vấn đề tự giác của người dân.
Và cảnh báo cho người dân là sẽ có những cái vấn đề như thế sẽ bị phạt, cho nên người ta sẽ tự giác chấp hành tốt hơn.
Việc triển khai phạt nguội sẽ giảm tải áp lực của lực lượng cảnh sát giao thông, nhất là trong bối cảnh dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp hiện nay.
Tuy nhiên, việc kiểm tra giám sát trực tiếp cũng được duy trì thường xuyên để tuyên truyền, nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Việc làm đó ẩn chứa nhiều tác hại.
Ngay chính bản thân những người vi phạm vẫn chưa ý thức được.
Vì vậy, để thực hiện khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định, gọi tắt là IUU.
Ngoài những quy định chung, trách nhiệm của địa phương thì lực lượng cảnh sát biển thường xuyên chủ động làm tốt công tác tuyên truyền để góp phần tạo thay đổi nhận thức cho bà con ngư dân khi hành nghề trên biển.
Khu vực neo đậu tàu thuyền của thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Con tàu đánh bắt xa bờ của anh Đinh Hữu Hải đang chuẩn bị cho một chuyến biển mới.
Đây là con tàu lớn với nhiều trang thiết bị hiện đại, được đóng với mức kinh phí là 21 tỷ đồng.
Sau 3 năm miệt mài làm nghề, đến nay anh Đinh Hữu Hải đã trả được 70% số nợ ngân hàng.
Hôm nay, lực lượng cảnh sát biển phối hợp cùng cấp ủy, chính quyền địa phương tiến hành tuyên truyền về nội dung chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định cho bà con ngư dân của thành phố Cẩm Phả.
Mình được các ban ngành tuyên truyền cho là đánh bắt là chỉ đánh bắt cái vùng hải phận của biển Việt Nam.
Mình không sang bên vùng biển của nước ngoài.
Được các ban ngành tuyên truyền cho cũng nắm bắt được, cũng không bao giờ sang vùng biển của nước ngoài đánh bắt.
Quán triệt các chỉ thị, kế hoạch của các cấp từ trung ương đến địa phương.
Về tăng cường đấu tranh phòng chống tàu cá vi phạm.
Cái IUU để tập trung cùng với lại cả hệ thống chính trị để quyết tâm là xử lý nghiêm các cái trường hợp mà tàu cá vi phạm quy định về IUU.
Đồng thời là quá trình thực hiện thì chúng tôi cũng thường xuyên tuyên truyền giúp đỡ bà con nhân dân.
Nhất là ngư dân mà khai thác hải sản trên biển.
Chấp hành tốt các cái.
Quy định của pháp luật.
Thế rồi là đặc biệt là liên quan đến IUU.
Thì chúng tôi thường xuyên là tuyên truyền trực tiếp đối với bà con.
Để tránh việc là thiếu nhận thức, hiểu biết.
Thế cho nên là bà con có cái sự vi phạm không đáng có.
Những tài liệu, tờ rơi, tờ gấp được lực lượng chức năng tận tình giới thiệu, bổ sung kiến thức.
với mong muốn duy nhất là bà con ngư dân nắm được hiểu được những tài liệu tờ rơi tờ gấp được lực lượng chức năng tận tình giới thiệu
Những quy định của luật pháp quốc tế và Việt Nam khi tham gia đánh bắt hải sản trên biển.
Từ đó ý thức được trách nhiệm của mình để chung tay tháo gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu đưa ra với ngành thủy sản nước ta.
Vùng Cẩm Phả thì số lượng tàu thuyền ra vào thường xuyên qua bến Cẩm Thủy là 400 đến 500 phương tiện.
Trước khi tàu ra khơi thì thành phố Cẩm Phả cũng như giao cho đội chúng tôi phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là cà chai biển Việt Nam.
Tuyên truyền cho bà con ngư dân khi ra khơi phải thực hiện đúng các quy định của nhà nước.
Chấp hành nghiêm các thủ tục nhà nước, đảm bảo sau khi ra khơi là không vi phạm các quy định của nhà nước.
Để góp phần cho châu Âu gỡ bỏ cái thẻ vàng đối với đánh bắt thủy sản của Việt Nam.
Ngoài việc tổ chức tuyên truyền cho ngư dân về các quy định về chống khai thác iuu.
Lực lượng cảnh sát biển thường xuyên phối hợp với chính quyền các địa phương ven biển.
Triển khai cho tất cả chủ tàu, thuyền trưởng tàu cá xa bờ.
Ký cam kết không vi phạm vùng biển nước ngoài.
Những hoạt động trên đã góp phần không nhỏ vào việc thay đổi từ nhận thức đến hành vi của ngư dân.
Khi đánh bắt thủy hải sản trên biển.